Thưa quý vị, Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tiến hành khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu.
Trước đó, Thanh tra tỉnh Bạc Liêu phát hiện 3 gói thầu mua sinh phẩm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á do CDC Bạc Liêu làm chủ đầu tư có dấu hiệu thiếu minh bạch.
Do đó, đơn vị này chuyển hồ sơ sang cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh để điều tra.
Theo kết luận thanh tra, vi phạm trên thuộc trách nhiệm của giám đốc trung tâm trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát, vi phạm các quy định trong mua sắm, gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước.
Khoa xét nghiệm và phòng tài chính kế hoạch chưa làm tốt vai trò tham mưu, đề xuất dẫn đến xảy ra các vi phạm.
Trước đó ngày 7 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu có văn bản yêu cầu CDC cung cấp toàn bộ hồ sơ tài liệu chứng từ liên quan đến hoạt động mua sắm kit xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á và các công ty khác.